Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức vừa phối hợp với tổ chức Mobility Outreach International.
Hội Phẫu thuật chỉnh hình bàn chân và cổ chân của Mỹ tổ chức hội thảo khoa học chuyên đề.
Phẫu thuật chi dưới lần thứ 19 tại Hà Nội với sự tham gia của nhiều chuyên gia trong nước và quốc tế.
Chấn thương chi dưới là một trong những chấn thương thường gặp ở mọi lứa tuổi.
Việc điều trị chấn thương chi dưới khá phức tạp để đảm bảo khả năng phục hồi.
Cũng như vận động của bệnh nhân đạt kết quả tốt nhất.
Tại hội thảo, các chuyên gia đến từ những quốc gia có nền y học tiên tiến hiện đại.
Và có thế mạnh về phẫu thuật chi dưới đã trình bày các báo cáo khoa học.
Chia sẻ kinh nghiệm và cập nhật những thành tiệu tiến bộ trong lĩnh vực này.
Như phẫu thuật ít xâm lấn trong chỉnh hình cổ bàn chân.
Chẩn đoán và điều trị tổn thương dây chằng bên ngoài cổ chân.
Điều trị u sơ thần kinh sau phẫu thuật cổ bàn chân cùng nhiều nội dung quan trọng khác.